Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin Đảng Lao động đã tiến hành hội nghị trung ương.
Khóa 8 lần thứ 9 nhằm thảo luận phương hướng chính sách trong năm 2024. Hội nghị có sự tham gia.
Của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo KCNA, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã chủ trì phiên họp toàn thể của Trung ương Đảng Lao động.
Triều Tiên trước đó một ngày nhằm đánh giá các chính sách của nhà nước trong năm nay cũng như.
Phương hướng trong năm 2024. Phát biểu tại hội nghị, nhà lãnh đạo Triều Tiên khẳng định 2023 là một.
Năm của bước ngoặt và thay đổi lớn, trong đó Triều Tiên đã đạt được những thành tựu trong tất cả các.
Lĩnh vực của công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội cũng như nỗ lực cải thiện năng lực quốc gia.
Theo KCNA, có 6 nội dung chính đã được thông qua để đưa ra thảo luận tại hội nghị, gồm đánh giá việc.
Thực hiện các chính sách trong năm 2023, phương hướng trong năm 2024, việc thực hiện ngân sách quốc gia.
Năm 2023 và dự thảo ngân sách 2024.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu thông báo các lực lượng vũ trang của nước này đã hoàn thành.
Mục tiêu chính của năm 2023 trong chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, đó là đẩy lùi các cuộc phản công của Kiev.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga nhấn mạnh các yếu tố chính cho phép quân đội Nga đẩy lùi các nỗ lực tiến quân của Ukraine.
Là việc tạo ra một hệ thống tuyến phòng thủ hiệu quả, khả năng chiến đấu cao của tất cả các đơn vị.
Độ tin cậy và hiệu quả của thiết bị quân sự Nga.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết thêm, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đánh giá cao công việc.
Của ban lãnh đạo cùng nhân sự Bộ Quốc phòng của nước này.
Phát biểu về những diễn biến gần đây, ông Shoigu cũng cho rằng quân đội Nga ngày càng chiếm được nhiều vị trí thuận lợi.
Và mở rộng lãnh thổ kiểm soát ra mọi hướng trong vùng chiến dịch đặc biệt.
Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã thông qua đơn xin gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Thụy Điển.
Đây là bước đi quan trọng trong nỗ lực mở rộng liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu sau 19 tháng trì hoãn.
Do Ankara yêu cầu Stockholm đưa ra nhiều nhượng bộ trong vấn đề an ninh.
Sau khoảng 4 giờ tranh luận về nhiều vấn đề, Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã nhất trí bỏ phiếu thông qua dự luật.
Liên quan đến việc phê duyệt nghị định thư kết nạp Thụy Điển vào NATO.
Quốc hội nước này dự kiến sẽ triệu tập phiên họp toàn thể để bỏ phiếu về dự luật.
Tuy nhiên, Ankara vẫn chưa ấn định thời gian cụ thể cho phiên họp.
Hồi tháng 10 vừa qua, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã chỉnh dự luật trên lên Quốc hội.
Song lại gắn việc thông qua dự luật với thương vụ Mỹ bán máy bay tiêm kích F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo thông tin từ Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, Iran đang làm giàu urani ở mức tinh khiết lên đến 60.
Con số này thấp hơn mức 90% cần thiết để chế tạo vũ khí hạt nhân.
Song lại cao hơn nhiều so với mức giới hạn là 3,67% mà Iran đã cam kết.
Trong thỏa thuận mà Tehran và nhóm P5+1 đã ký kết vào năm 2015.
Theo IAEA, hoạt động làm giàu nói trên đang diễn ra tại một nhà máy ở khu liên hợp Natanz.
Và một nhà máy khác ở cơ sở hạt nhân Fordow ở Qom, miền Bắc Iran.
Hồi tháng 6, Iran thông báo về các cuộc đàm phán gián tiếp với Mỹ và nêu điều kiện giảm tốc chương trình làm giàu urani.
Sau đó vào tháng 8, khi hai nước đạt được thỏa thuận trao đổi tù nhân, Iran cam kết không làm giàu urani ở mức trên 60%.
Và hợp tác với các thanh tra hạt nhân của IAEA.
Đổi lại, Washington sẽ không siết chặt các lệnh trừng phạt kinh tế với Iran.
Dỡ bỏ phong tỏa tài sản trị giá hàng tỷ đô la Mỹ ở nước ngoài của Iran với điều kiện số tiền này chỉ được dùng vào mục đích nhân đạo.
Iran luôn bác bỏ mọi nghi ngờ cho rằng nước này đang tìm cách sản xuất vũ khí hạt nhân.
Đồng thời khẳng định các hoạt động liên quan đến hạt nhân của họ chỉ nhằm phục vụ mục đích vì hòa bình.
Ethiopia đã trở thành quốc gia châu Phi thứ ba vỡ nợ trong nhiều năm qua.
Sau khi không thể thanh toán số tiền là 33 triệu đô la Mỹ trái phiếu quốc tế.
Lý do là quốc gia đông dân thứ hai của châu Phi này đang phải chịu áp lực tài chính nghiêm trọng sau đại dịch COVID-19.
Cùng với cuộc nội chiến kéo dài 2 năm vừa qua kết thúc vào tháng 11 năm ngoái.
Việc Ethiopia chính thức công bố tình trạng vỡ nợ đã được nhiều người dự đoán trước và dự kiến.
Nước này cùng với hai quốc gia châu Phi khác là Gambia và Ghana sẽ tham gia tái cơ cấu khuôn khổ chung toàn diện.
Ethiopia lần đầu tiên yêu cầu giảm nợ theo sáng kiến đình chỉ.
Nghĩa vụ trả nợ do nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 thúc đẩy vào đầu năm 2021.
Do tình hình nội chiến, thực trạng kho dự trữ ngoại hối cạn kiệt và lạm phát tăng cao.
Các chủ nợ chính thức của Ethiopia, trong đó có Trung Quốc, đã đồng ý một thỏa thuận đình chỉ nghĩa vụ trả nợ vào tháng 11.
Đến đầu tháng này, chính phủ Ethiopia cho biết là các cuộc đàm phán song song với các quỹ hưu trí.
Và các chủ nợ tư nhân khác nắm giữ trái phiếu của họ đã thất bại.
Theo số liệu được hãng thanh toán Mastercard công bố vào ngày 26 tháng 12.
Thì doanh số bán lẻ tại Mỹ tính từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 24 tháng 12 đã tăng 3,1.
Khi người mua hàng tìm kiếm những ưu đãi và chương trình khuyến mãi lớn trong các dịp lễ tạ ơn và lễ Giáng sinh.
Tuy vậy thì mức tăng này vẫn thấp hơn so với mức tăng là 7,6% của năm ngoái.
Do lãi suất cao hơn và lạm phát gây áp lực lên chi tiêu của người tiêu dùng.
Các hãng bán lẻ như Amazon và Walmart đã tăng cường các chương trình khuyến mãi trong suốt tháng 11.
Để thu hút những người săn hàng giá rẻ, nhưng các nhà phân tích cho rằng mức giảm giá không sâu.
Như năm ngoái.
Báo cáo của Mastercard cũng cho thấy doanh thu của các ngành hàng như là may mặc và nhà hàng.
Tăng lần lượt là 2,4% và 7,8% trong giai đoạn mua sắm dịp nghỉ lễ.
Trong khi doanh số bán hàng điện tử lại giảm 0,3.
Mastercard thống kê doanh số bán lẻ tại các cửa hàng và mua sắm trực tuyến.
Bằng tất cả các hình thức thanh toán, song không bao gồm doanh số bán ô tô.
Hội đồng chuyên môn của Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản đã quyết định cấm sản xuất.
Sở hữu, sử dụng và phân phối.
Sáu hợp chất có cấu trúc tương tự hexahydrocannabinol.
Gọi tắt là HHCH, một thành tố được sử dụng để sản xuất cần sa.
Gần đây, bộ này quyết định bổ sung HHCH vào danh mục các loại chất bị cấm tại Nhật Bản.
Sau khi nhiều người ăn kẹo dẻo có chứa hợp chất này đã phải nhập viện.
Lệnh cấm này có hiệu lực từ ngày 6 tháng 1 năm.
2024. Lệnh cấm áp dụng đối với 6 chất, bao gồm chất hexahydrocannabinol hay còn gọi là HHCP.
Tuy nhiên, lệnh cấm không áp dụng với các trường hợp sản xuất, sử dụng, phân phối vì mục đích y tế.
HHCH là hợp chất nhân tạo có cấu trúc tương tự thành phần tetrahydrocannabinol THC của cây gai dầu, được dùng để sản xuất cần sa.
Ngày 4 tháng 11 vừa qua, 5 người trong độ tuổi từ 10 đến 50 đã gặp vấn đề về sức khỏe.
Sau khi ăn kẹo dẻo nghi chứa cần sa bán tại lễ hội diễn ra ở phía tây thủ đô Tokyo.
Sau khi ghi nhận những trường hợp tương tự, Cục Kiểm soát Ma túy thuộc Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản.
Đã thanh tra cơ sở sản xuất kẹo dẻo và nhiều cửa hàng kinh doanh sản phẩm này ở thủ đô Tokyo và Osaka.
Qua đó phát hiện một số sản phẩm có chứa hợp chất HHCH.
Và trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đưa quý vị tham quan một khách sạn chủ đề độc đáo.
Ẩn sâu trong khu rừng phủ đầy tuyết ở Dilian, phía bắc của Armenia là một nơi độc đáo dành cho những người hâm mộ bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn.
Tại đây thì du khách sẽ được đắm mình trong khách sạn nhỏ có chủ đề Orbit, được xây dựng lên bởi chính những người hâm mộ Orbit.
Những nhân vật hư cấu được tạo ra bởi nhà văn người Anh John Tolkien.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Nằm dưới chân một trong những dãy núi của Armenia, những ngôi nhà nhỏ này là một phần của ngôi làng gắn liền với khách sạn Cozy House.
Một khách sạn nhỏ có chủ đề Hobbit thu hút những người đam mê đi bộ đường trường.
Và cả những người hâm mộ bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn.
Được xây dựng vào năm 2019 bởi hai anh em Edgar và Ara Gulanian.
Khách sạn được lấy cảm hứng từ những người Hobbit và nép mình trong khu nghỉ dưỡng trên núi Disan.
Mỗi ngôi nhà nhỏ đều được chế tạo cẩn thận để tạo ra bầu không gian chân thực nhất, giống như đang sống trong câu chuyện chúa tể của những chiếc nhẫn.
Tôi đã cố gắng kết hợp chuyên môn của mình vào công việc kinh doanh này.
Khi thiết kế các bản vẽ nhà hàng, tôi đã nỗ lực duy trì phong cách đặc biệt và độc đáo của chúng tôi.
Với mong muốn tạo ra một địa điểm nghỉ dưỡng độc đáo, từng bức tường của những căn nhà nhỏ ở đây cũng là một tác phẩm nghệ thuật.
Khi nhà thiết kế đã tạo ra hiệu ứng vẩy cá bằng cách sử dụng các bản ghi vinyl cũ.
Nhưng điều khiến người ta phải ngắm nhìn lại bức tường lần thứ hai là vì khi nhìn thật kỹ vào vỏ ốc, ta sẽ lại thấy chiếc kính lúp được giấu kín.
Sự cạnh tranh ở Dilijan khá cao, đặc biệt là kể từ năm 2000.
Chúng tôi phải nghĩ đến việc tạo ra thứ gì đó có thể thu hút khách du lịch.
Chúng tôi phải tạo ra thứ gì đó vượt trội và mang đến một phong cách mới.
Mỗi cổng, cửa ra vào, bản lề và cửa sổ đều được chế tạo đặc biệt để tạo ra trải nghiệm giống như người Hobbit.
Chúng tôi cố gắng làm nổi bật các chi tiết để thu hút mọi người.
Mục tiêu của chúng tôi là tạo ra sự hấp dẫn bởi.

Cozy House đã làm tốt sứ mệnh của mình khi thu hút được rất nhiều du khách từ khắp nơi trên thế giới.
Rất nhiều du khách đã tìm đến với Cozy House bởi khi đến đây, họ được hòa mình vào thiên nhiên và được đắm mình trong những câu chuyện của Hobbit.
Chúng tôi muốn tìm một cái gì đó khác biệt và phong cách của ngôi nhà nhỏ kiểu nông thôn này đã thu hút sự chú ý của chúng tôi.

Tôi đang tìm kiếm những địa điểm độc đáo để ở lại Armenia và nơi này dường như là một trong những địa điểm số 1 để ở.
Chúng tôi đã đọc những cuốn sách Chúa tể của những chiếc nhẫn.
Vì vậy, những ngôi nhà Hobbit nhỏ này thực sự khiến chúng tôi phấn khích.
Và như bạn có thể thấy, chúng tôi có 3, 4, 5 đứa trẻ.
Chúng rất hào hứng khi được ở trong những ngôi nhà nhỏ này.
Nó trông rất đẹp, rất kỳ diệu, giống như bước ra từ sách hay phim vậy.
Nhiều người khi biết có một nơi như vậy ở Dilijan.
Họ đã đặc biệt đến thăm.
Armenia để được nghỉ tại khách sạn này.
Bởi vì họ là những người hâm mộ cuốn sách và bộ phim Chúa tể những chiếc nhẫn của John Tolkien.
Hobbit là tộc người có chiều cao phân nửa người bình thường.
Xuất hiện trong các tiểu thuyết The Hobbit và Chúa tể của những chiếc nhẫn.
Mặc dù những ngôi nhà nhỏ kiểu nông thôn được lấy cảm hứng từ những người Hobbit.
Nhưng bạn không cần phải có kích thước giống người Hobbit để tận hưởng kỳ nghỉ của mình.
Những ngôi nhà này cỏ xanh phủ cả mái nhà vào mùa hè, tạo ra cảm giác tươi mát.
Tuy nhiên vào mùa đông.
Ngôi làng Hobbit này đã trở thành một xứ sở thần tiên khi tuyết trắng bao phủ xung quanh, khiến du khách vô cùng thích thú.